Thông tin từ Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm cho biết, thời gian gần đây đơn vị này tiếp nhận nhiều trường hợp bệnh nhân bị gặp biến chứng khi làm đẹp bằng các sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Trong đó có trường hợp của một bệnh nhân nữ 37 tuổi, ngụ tại tỉnh Đồng Tháp, đến khám tại khoa thẩm mỹ da của bệnh viện trong tình trạng khắp vùng da mặt nổi đầy mụn nước, có dịch vàng đục.
Theo lời bệnh nhân, cách đó 2 ngày có tự bôi một loại thuốc rượu lên mặt để lột da điều trị mụn.
Tuy nhiên sau khi bôi, da chị đỏ rát rất nhiều. Một ngày sau, toàn bộ vùng da mặt nổi mụn nước kèm rỉ dịch vàng đục.
Sau khi thăm khám, bệnh nhân được các bác sĩ chẩn đoán đã bị bầm máu, nhiễm trùng, viêm da tiếp xúc dị ứng.
Trường hợp khác là một bệnh nhân nữ 14 tuổi ngụ tại tỉnh Tiền Giang, đến bệnh viện khám trong tình trạng da đã nổi đỏ, đóng mày đang bong chóc.
Theo lời kể của bệnh nhân, trước đó em đã thực hiện piu da tại nhà bằng một loại tinh chất hồng sâm gây nên tình trạng trên.
Sau khi phát hiện biến chứng, bệnh nhân đã tự mua thuốc uống nhưng không khỏi mà tình trạng ngày một nặng nề hơn.
Một trường hợp khác là chị Hát, 35 tuổi, ngụ tại Gò Vấp, tp hcm.
Do không có nhiều thời gian đến các bệnh viện chuyên khoa về thẩm mỹ để làm đẹp, nghe bạn bè mách có cách tự thực hiện ở nhà nhưng vẫn đem lại hiệu quả.
Chị Hát đã mua sản phẩm pill thay da sinh học, là phương pháp sử dụng các hợp chất hóa học tự nhiên.
Tác động lên bề mặt giúp loại bỏ tế bào chết, bụi bẩn, vi khuẩn nằm sâu trong lỗ chân lông với giá là 350.000 đồng.
Chị Hát kể, khi mua tôi được người bán hướng dẫn rửa sạch mặt, bôi buổi tối không rửa lại nước.
Đồng thời người bán cam kết đây là sản phẩm pizza không bong chóc nên tôi cứ yên tâm sử dụng.
Sau khi thức dậy, chị Hát phát hiện ra sưng tấy, đỏ và rát như bỏng, kèm theo đó là một số chỗ bong tróc.
Chị Hát lập tức liên lạc với người bán thì không nhận được phản hồi.
Khi đến bệnh viện thăm khám thì chị Hát nhận được kết quả da đã bị tổn thương do sử dụng sản phẩm không phù hợp.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến da.
Peel da hay lột da hóa học, tẩy tế bào chết là một phương pháp lột da bằng hóa chất.
Nhằm điều trị các vấn đề về da như sạm da, mụn trứng cá, sẹo mụn.
Để thực hiện, bác sĩ da liễu sẽ căn cứ vào tình trạng thâm để chỉ định hóa chất peel với nồng độ phù hợp.
Tuy nhiên, nếu thực hiện sai kỹ thuật, chọn sai hóa chất hoặc không biết cách chăm sóc sau peel.
Nguy cơ xảy ra các biến chứng rất cao.
Các biến chứng có thể gặp bao gồm nhiễm trùng, loét da, viêm da tiếp xúc kích ứng, thâm da.
Nặng hơn, bệnh nhân có thể để lại sẹo lồi hoặc sẹo mất sắc tố.
Chia sẻ về phương pháp peel da hiện nay, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh.
Khoa Gia Liễu, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Peel da ấy, đấy, hay còn có gọi tên gọi khác đấy là thay da sinh học hoặc là tái tạo da bằng hóa chất.
Đó là dùng những cái sản phẩm mà có những cái tính gọi là tính không dùng gọi là axit ý.
Có tính năng là lột tẩy mức độ nhẹ hoặc là nặng tùy theo cái hoạt chất trong cái sản phẩm đấy.
Tùy theo cái nồng độ của sản phẩm để loại bỏ đi những cái tế bào sừng.
Những cái tế bào chết ở trên bề mặt da.
Thì làm cho da của chúng ta sẽ.
Nó như kiểu là nó được thay một lớp da mới.
Có những trường hợp là peel nhẹ thì da gần như là không bong hoặc là bong rất là nhẹ.
Hoặc có những trường hợp là peel mạnh thì cái mức độ bong của da nó mạnh mẽ hơn.
Thì sau khoảng 1 đến 3 ngày, thậm chí là 5 ngày sau khi peel.
Thì da của mình nó sẽ có những cái lớp bong da nhẹ ở trên bề mặt da.
Thì khi sau khi peel xong như vậy.
Thì da của chúng ta sẽ.
Ví dụ như là peel nó sẽ thích hợp với những người mà da lão hóa hoặc là da dầu mụn.
Lỗ chân lông to hoặc là nhiều chất bã nhờn trên da.
Thì sau khi peel xong.
Thì nếu như dùng bằng các hóa chất chuyên biệt, chuyên nghiệp.
Thì có thể da của chúng ta sẽ trở nên sáng hơn.
Cảm giác như bề mặt da nó mịn màng hơn.
Thì xu hướng hiện tại bây giờ các bạn trẻ thì khá thích là dùng peel.
Và đặc biệt là các dòng peel tại nhà.
Xu hướng bây giờ là thường là dùng những cái dòng pin tại nhà đấy.
Thì thường là cái nồng độ của nó sẽ nhẹ hơn so với những dòng peel chuyên nghiệp.
Nhưng tuy nhiên thì theo như chị thấy hiện tại bây giờ.
Thì mọi người hay kiểu theo trend trên TikTok.
Hoặc là theo trend những mạng xã hội hoặc là truyền tay nhau.
Thì đôi khi là sử dụng những cái sản phẩm peel nó không đúng.
Không đúng về mặt hoạt chất, không đúng về mặt nồng độ.
Hoặc là không đúng về mặt thao tác kỹ thuật.
Cho nên là cũng có thể gây ra một số những cái biến chứng.
Mà nó có hại cho da.
Ví dụ như là bong tróc quá mạnh chẳng hạn.
Thì nó sẽ dẫn đến là da chúng ta có thể là bị bong tróc này, bị trợt loét này.
Thậm chí là về lâu về dài có thể gây ra sẹo.
Nếu như mà peel không đúng kỹ thuật.
Khi mọi người sử dụng bất cứ một cái phương pháp.
Hoặc là một cái hoạt chất, một cái biện pháp gì đấy trên da.
Thì nên có cái sự tham khảo và tư vấn từ các bác sĩ chuyên khoa.
Đặc biệt là chuyên khoa da liễu.
Để mình biết được cái sản phẩm của mình nó có phù hợp hay không.
Thứ hai nữa là chúng mình nên lựa chọn những cái sản phẩm peel.
Mà đã có trên thị trường mà được các cái hãng dược mỹ phẩm cung cấp.
Mà có những cái nồng độ rồi những cái hoạt chất và nồng độ.
Đã được cấp phép.
Đã được cấp phép sử dụng, Bộ Y tế cho sử dụng.
Và cái nồng độ nó vừa phải.
Bởi vì khi chúng ta sử dụng peel tại nhà.
Là những cái dòng peel nó rất đáng ra nó rất là nhẹ thôi.
Và cần phải được sự tư vấn của các bác sĩ.
Như vậy là nó cũng đảm bảo an toàn về mặt kể cả kỹ thuật.
Còn nếu như chúng ta muốn build mạnh hơn.
Muốn bong da mạnh hơn và muốn da đẹp hơn, khỏe hơn.
Thì chúng ta có thể sử dụng những dòng peel chuyên nghiệp.
Và bắt buộc là những cái dòng peel đấy.
thì bất bục phải làm tại các cơ sở y tế